Tại Hà Nội những ngày qua, mưa nhiều là điều kiện lý tưởng để muỗi truyền bệnh, sinh sôi và phát triển.
Chính vì vậy, số ca mắc sốt xuất huyết đã lên tới hơn 5.000 người, tăng hơn 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là con số đáng báo động về tình trạng gia tăng sốt xuất huyết hiện nay.
Sau đây, mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về diễn biến dịch sốt xuất huyết trên địa bàn thủ đô.
Sốt xuất huyết là căn bệnh truyền nhiễm do muỗi vằn đốt truyền bệnh, thường xảy ra vào mùa mưa và gây nhiều những biến chứng nguy hiểm.
Bệnh sốt xuất huyết hiện chưa có thuốc phòng bệnh và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Tại Hà Nội, trong thời gian vừa qua, số ca mắc sốt xuất huyết liên tục tăng do diễn biến bất thường của thời tiết.
Mưa nhiều chính là điều kiện sản sinh ra những ổ bệnh sốt xuất huyết.
Trong tuần vừa qua, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm hơn 1.000 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc sốt xuất huyết từ đầu năm đến nay lên gần 5.300 ca. Tình hình sốt xuất huyết năm nay thì nói chung là diễn biến tương đối là phức tạp và sớm hơn so với mọi năm. Thường thì là mọi năm đến khoảng tháng 7, tháng 8 mới bắt đầu xuất hiện nhiều bệnh nhân, nhưng mà năm nay bệnh viện chúng tôi ghi nhận thì là.
Từ tháng 5, lượng bệnh nhân đã bắt đầu tăng lên gấp khoảng 2 lần và đến thời điểm hiện tại là tháng 7 thì lượng bệnh nhân đã tăng lên gấp khoảng 10 lần so với cùng kỳ của năm ngoái.
Trước đây thì chúng tôi gặp chủ yếu là độ tuổi mà thanh niên, thế tuy nhiên hiện tại thì lứa tuổi rất là đa dạng, từ trẻ nhỏ đến những người mà thậm chí cụ 80 tuổi cũng có thể bị sốt xuất huyết.
Với vụ dịch sốt xuất huyết năm nay thì chúng tôi có nhận thấy nó có một số cái điểm khác biệt so với một số cái vụ dịch năm trước.
Là ngay từ đầu vụ dịch chúng tôi đã gặp khá nhiều các cái bệnh nhân có diễn biến nặng.
Thông thường như mọi năm thì vào cuối vụ dịch, thường nó khoảng độ tháng 10, tháng 11 thì cái số lượng những cái ca bị bệnh nặng nó mới tăng lên.
Nhưng ngay như vụ dịch năm nay thì cái số lượng bệnh nhân nặng nó tăng ngay từ đầu vụ dịch.
Trong một tháng, xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, Hà Nội đã có 35 trường hợp mắc sốt xuất huyết và chỉ tập trung tại một thôn.
Điều đáng nói là năm nào xã Tiền Phong cũng là điểm nóng của Hà Nội về sốt xuất huyết.
Có những gia đình cả nhà mắc.
Mặc dù chính quyền địa phương.
Đã nhiều lần tổ chức phun diệt muỗi, nhưng môi trường quanh nhà không ai dọn dẹp.
Nhập viện xong rồi người ta mới đến, người ta nói thôi, tuyên truyền thôi.
Kiểu viện người ta điện về sao ấy thì xã người ta sang người ta bảo như thế.
Thì tuyên truyền cho xung quanh đây thôi, để người ta tránh thôi.
Đâu người ta cũng phun thuốc.
Thực tế vừa rồi thì tôi thấy ở đây là cũng bơm thuốc rất là nhiều.
Nhưng để mà khách quan mà nói thì.
Những lần trước bơm thì nó không, tôi thấy, về cá nhân tôi thấy nó không được tốt.
Nhưng hai lần vừa rồi tôi thấy có xe của thành phố về thì bơm hai đợt thì thấy là cái môi trường muỗi là hết.
Hiện tại, số người mắc bệnh sốt xuất huyết tại xã Tiền Phong đã giảm.
Nhưng nếu người dân không chủ động dọn dẹp môi trường xung quanh.
Thì chỉ cần một trận mưa, nguy cơ bùng phát sốt xuất huyết rất dễ xảy ra.
Tôi truyền thông tại các đường làng ngõ xóm bằng cái loa di động và tổ chức họp dân.
Và chúng tôi trong cái đợt này chúng tôi tổ chức hợp dân được 6 lớp và 600 đối tượng tham dự.
Mặc dù như vậy, thế nhưng mà cái việc mà tiếp thu được của người dân thì hiện nay nó cũng chưa được bao trùm được cả và vẫn là hạn chế.
Cho nên là cái việc mà giải quyết vấn đề ổ dịch ở đây vẫn đang là cái vấn đề mà chúng tôi nhận định nó còn tương đối là khó khăn.
Cũng giống như xã Tiền Phong, khu tập thể B6 Vĩnh Hồ, quận Đống Đa, Hà Nội.
được coi là một trong 7 ổ dịch sốt xuất huyết, được phát hiện trên địa bàn phường Ngã Tư Sở, Hà Nội.
Mưa nhiều trong thời gian vừa qua, cộng thêm khu vực này nhiều ngõ nhỏ, dân số đông nên ổ dịch càng có cơ hội bùng phát.
Sốt thì coi như là thấy triệu chứng đó như là đau đầu, đau người.
Thế là lên bệnh viện thì hôm đầu thì bảo là sốt virus.
Thế về thì cũng đánh gió rồi uống thuốc thì chả thấy nó đỡ.
Thì lên bệnh viện thì đi cấp cứu thì bảo là sốt xuất huyết.
Địa bàn phường Ngã Tư Sở chúng tôi thì cũng là một phường nhỏ.

Tuy nhiên cái tỷ lệ mà bây giờ bệnh nhân đang mắc sốt xuất huyết thì có lẽ là cũng đang là một con số mà cũng được rất nhiều quận cũng như là phường rất là lưu ý.
Thứ nhất là hiện tại chúng tôi đang có 7 ổ dịch và có khoảng trên 60 ca bệnh nhân, cả trong đó có bệnh nhân giám sát.
Thì ở đây tình trạng thì cho đến thời điểm này thì ổ dịch của chúng tôi đang có 5 ổ dịch hiện đang hoạt động.
Và các ổ dịch này thì chúng tôi vẫn kiểm soát, đang trong tình trạng là sẽ đang được kiểm soát và đang khống chế.
Quận Đống Đa hiện xuất hiện 164 ổ dịch tại 21 phường.
Đây là một trong những quận có số lượng người mắc cao với 956 ca mắc, một trường hợp đã tử vong.
Mặc dù công tác tuyên truyền, vận động người dân đã đẩy mạnh cách phòng chống sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, người dân vẫn chưa hiểu biết được mối nguy hiểm của bệnh dịch này.
Tôi khuyến cáo người dân, thứ nhất là để người dân phải đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để cho muỗi không vào đẻ trứng.
Cái thứ hai là để diệt bọ gậy thì.
Với những dụng cụ chứa nước lớn thì đề nghị người dân sẽ thả cá vào các dụng cụ chứa nước lớn và thau rửa các dụng cụ chứa nước hàng tuần.
Và chúng ta phải loại bỏ các cái vật liệu phế thải mà không sử dụng, ví dụ như là các cái sọ dừa, các cái lon bia, các cái chai lọ nước, thế rồi các cái lốp, là cái nơi mà muỗi có thể đến để đẻ trứng.
Trước tình hình sốt xuất huyết đang có dấu hiệu gia tăng, những ngày qua, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương hàng ngày tiếp nhận hàng trăm ca mắc sốt xuất huyết.
Vừa qua, đoàn công tác của Bộ Y tế do Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã đi kiểm tra và chỉ đạo tình hình.
Theo Cục trưởng, từ báo cáo của bệnh viện cho thấy, hiện nay dịch bệnh sốt xuất huyết có xu hướng tăng, do đó bệnh viện cần củng cố lại công tác điều trị để sắp xếp lại khoa phòng hợp lý, đảm bảo công tác điều trị hiệu quả nhất.
Qua phân tích, số ca bệnh nhập viện vì sốt xuất huyết cho thấy bệnh nhân của Hà Nội là nhiều nhất.
và có diễn biến bất thường. Số ca mắc tăng cao đột biến, chính vì thế Sở Y tế Hà Nội cần tăng cường công tác điều trị, phát hiện sớm bệnh nhân mắc sốt xuất huyết và phân tuyến cho các bệnh viện của Hà Nội hợp lý, tránh để bệnh nhân vượt tuyến chưa hợp lý. Thực sự thì hiện tại là bệnh nhân số lượng nhập bệnh viện, bệnh nhân nhập viện là đã.

qua phân tích số ca bệnh nhân của hà nội cần tăng cường công tác điều trị phân tuyến chưa hợp lý tránh để bệnh nhân vượt tuyến chưa hợp lý

qua phân tích số ca bệnh nhân của hà nội cần tăng cường công tác điều trị phân tuyến chưa hợp lý